còn đối với nguyễn thanh bình dù có hàng loạt giấy khen về các giải thi toán trong nước và quốc tế
nhưng em vẫn phải tham dự thi ở cả bốn trường chuyên để tăng sắc suốt đỗ

chúng ta phải nỗ lực trong tất cả các bài thi và từng câu hỏi một
Đã xây dựng phương án bố trí đầy đủ vật tư, phương tiện, máy móc kỹ thuật phục vụ kỳ thi. Toàn tỉnh còn 576 thí sinh gặp khó khăn.
hy vọng có môi trường học tập tốt là mong mỏi của thí sinh và cả phụ huynh
việc động viên con thi nhiều trường cũng là cách để họ thấy yên tâm hơn

thì thường phụ huynh nào cũng muốn như thế cho nên cái sự cạnh tranh nó càng tăng lên
Khi mà chọn trường lớp cũng thế, mình cũng muốn là làm sao con vào những cái môi trường mà giáo dục tốt nhất. Thì thường phụ huynh nào cũng muốn như thế, cho nên cái sự cạnh tranh nó càng tăng lên. Nói chung là bố mẹ nào khi mà đưa con đi thi anh nghĩ là cũng rất là lo lắng.
Trừ trường hợp cháu nó tốt hẳn.
Khi các con thi nhiều trường thì sẽ có nhiều cơ hội hơn.
Cho dù việc có thi nhiều trường, nỗ lực hết mình, nhưng khi đã thi thì chắc chắn vẫn sẽ có đỗ và có trượt.
Có thành công và chưa thành công, có nụ cười và những giọt nước mắt.
Và những cảm xúc này sẽ còn được đẩy lên đến đỉnh điểm khi thí sinh nhận kết quả thi và các trường công bố điểm chuẩn.
Vậy các bậc cha mẹ cần làm gì cho con trong cuộc đua này?
Hãy cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia về vấn đề này.
Ta hãy nhớ rằng là phản ứng của chúng ta có thể ảnh hưởng đến cả tương lai của chính con cái chúng ta đấy, để làm động lực để chúng ta thay đổi. Và cái thứ hai nữa là chính bố mẹ cũng cần phải mở lòng ra để mà tự thay đổi cái nhận thức của mình rằng là dù sao điểm số nó cũng đã như vậy rồi, mình có thể hiện như thế nào thì nó cũng không thay đổi được cái gì. Đấy. Và cái thứ ba nữa là điểm số của một kỳ thi này nó không phản ánh toàn bộ con người của con của chúng ta.
Nó không xác định được là con của chúng ta sẽ thành công hay là thất bại trong tương lai.
Và nó không thể hiện rằng là con của mình là sẽ trở thành một cái người không hạnh phúc hoặc là một cái người xấu.
Chỉ vì một cái điểm thi này.
Áp lực phải gieo vào lòng con trẻ.
Nhưng áp lực đó chỉ nên dừng lại ở một giới hạn nhất định, đủ để biến thành động lực.
Đủ để con biết kỳ thi này quan trọng thế nào, vì nó sẽ ảnh hưởng thế nào đến tương lai chính mình.
Cùng với đó.
Một bước lùi, một kế hoạch dự phòng và việc cho phép con chưa thành công.
Chắc chắn sẽ hóa giải được áp lực cả các em và của chính các bậc phụ huynh trước kỳ thi này.
Vâng, mùa hạ, mùa thi, mùa ký ức đang về.
Những học sinh quanh năm suốt tháng quẩn quanh với kiến thức sách vở để giờ đây.
Vẫn bồn chồn lo âu trước ngưỡng cửa vượt cấp, mệt mỏi và áp lực.
Bởi vậy đây cũng là lúc họ cần lắm những cái ôm tiếp lửa từ cha mẹ.
Và nếu chẳng may điểm thi còn có rớt.
Thì vòng tay xin hãy ôm chặt hơn nữa để con có điểm tựa vỗ về.
Để con có niềm tin đứng dậy và để con giữ sức cho những mục tiêu và ước mơ lớn hơn của cuộc đời mình.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, tối ngày chín tháng 6 tại Đà Nẵng.
Chương trình Ấm áp tình người đã trao các phần quà cho người nghèo và trẻ em.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tại chương trình, Hội từ thiện và Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Đà Nẵng.
Đã trao 100 suất học bổng và quà cho 100 em học sinh nghèo vượt khó.
Và trao 600 triệu đồng giúp 12 hộ nghèo xây dựng nhà mới.
Trước đó, từ tháng 4 đến nay, hội cũng đã tổ chức một chuỗi các hoạt động như trao sinh kế cho hộ nghèo.
Khám bệnh, tặng quà, trao học bổng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Tổ chức các buổi truyền thông về phòng chống mua bán và xâm hại tình dục trẻ em.
Phòng chống tai nạn thương tích, bạo lực và quyền trẻ em với tổng số tiền hiện vật giá trị hơn 10 tỷ 800 triệu đồng.
Tiếp tục là thông tin mà phóng viên chúng tôi vừa gửi về.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Và bốn cựu cán bộ ngành công an theo kháng nghị của Viện Kiểm sát và kháng cáo của các bị cáo.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Xây dựng Bắc Nam 7.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Nova Bắc Nam 79, cựu Thượng tá Công an.
Bị đưa ra xét xử phúc thẩm về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an là Bùi Văn Thành và Trần Việt Tân.
Bị đưa ra xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phan Hữu Tuấn, cựu Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an và Nguyễn Hữu Bách.
Cựu cán bộ công an bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên sáng nay ngày 10 tháng 6, tòa phúc thẩm tiến hành kiểm tra căn cước cá nhân các bị cáo.
Và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Sau đó hội đồng xét xử công bố tóm tắt nội dung bản án sơ thẩm.
Dự kiến chiều ngày 10 tháng 6, tức chiều nay, tòa án bắt đầu tiến hành phần xét hỏi.
Những thông tin về phiên xét xử này sẽ được chúng tôi cập nhật trong các chương trình tiếp theo. Trong phần tin quốc tế của chương trình, EU công
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 6, EU đã công nhận chính phủ liên minh tại Moldova.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh có nhiều diễn biến cho thấy quốc gia này tiếp tục lún sâu vào khủng hoảng.
Tuyên bố của EU cho biết đã nhận được thông báo về chính phủ liên minh tại Moldova.
EU kêu gọi các bên kiềm chế, khẳng định sẵn sàng hợp tác với một chính phủ hợp hiến tại Moldova.
Coi đây là lực lượng quan trọng trong tiến trình đối thoại nhằm tháo gỡ cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh quyền Thủ tướng Pavel Filip.
Người được tòa án hiến pháp chỉ định làm tổng thống lâm thời.
Đã ký xác lệnh giải tán quốc hội và ấn định thời điểm tổ chức bầu cử trước thời hạn vào tháng 9 tới.
Bất chấp việc chính phủ liên minh vừa được thành lập.
Tuy nhiên, Quốc hội Moldova ngay sau đó đã khẳng định chính phủ do ông Filip đứng đầu là không hợp hiến.
Và yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc xem xét vấn đề này.
Thưa quý vị, Đức và Jordani đã khẳng định sự ủng hộ đối với giải pháp hai nhà nước.
Cho cuộc xung đột Israel Palestine, đồng thời nhấn mạnh.
Quan trọng của hoạt động cứu trợ đối với người tị nạn Palestine.
Phát biểu trong cuộc họp chung với Ngoại trưởng Đức Heiko Maas đang ở thăm Jordani.
Ngoại trưởng Jordani Ayman Safadi đã nhấn mạnh giải pháp hai nhà nước.
Là cách duy nhất để chấm dứt cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Ông cũng bày tỏ mong muốn về một nền hòa bình lâu dài và toàn diện tại Trung Đông.
Cùng chung quan điểm, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas cho rằng.
Việc đạt được giải pháp hai nhà nước cần thông qua các cuộc đàm phán.
Nhấn.
Tầm quan trọng của cơ quan cứu trợ Liên Hợp Quốc.
Đối với người tị nạn Palestine.
Liên quan tới quan hệ song phương, Ngoại trưởng Heiko Maas nói rõ Đức sẽ cấp cho Jordani.
Khoản vay 100 triệu đô la Mỹ để giải quyết những khó khăn kinh tế hiện nay.
Hiện Jordani đang tiếp nhận khoảng 2,2 triệu người tị nạn Palestine.
Và 1,3 triệu người tị nạn Syri.
Theo kết quả thăm dò ngoài phòng bỏ phiếu chính thức vừa công bố.
Tổng thống lâm thời Kassym Jomart Tokayev của Kazakhstan.
Đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống diễn ra ngày hôm qua.
Với khoảng 70% số phiếu ủng hộ.
Cuộc thăm dò cử tri do Viện Kogam Dick tiến hành.
Được chính phủ cấp thuận cho thấy.
Ông Tokayev, 66 tuổi, nhận được 70,13% số phiếu bầu.
Trong khi đối thủ gần nhất của ông chỉ giành được 15,39% số phiếu.
Kết quả của một cuộc thăm dò ngoài phòng phiếu khác cũng cho thấy.
Ông Tokayev hiện dẫn đầu với gần 70% số phiếu.
Hiến pháp Kazakhstan quy định ứng cử viên nào nhận được quá 50% số phiếu bầu.
Sẽ là người chiến thắng.
Đáng chú ý, Bộ Nội vụ Kazakhstan cùng ngày cũng cho biết.
Cảnh sát đã bắt giữ tới 500 người ủng hộ phe đối lập.
Tham gia cuộc biểu tình phản đối bầu cử.
Dự kiến Ủy ban bầu cử sẽ công bố kết quả sơ bộ trong ngày hôm nay.
Theo giờ địa phương.
Mới đây, Iran khẳng định châu Âu không có quyền chỉ trích Tehran.
Vì năng lực quân sự của nước này.
Đồng thời kêu gọi lãnh đạo các nước châu Âu bình thường hóa quan hệ.
Kinh tế với nước Cộng hòa Hồi giáo hoặc phải đối mặt với hậu quả.
Phát biểu trên kênh truyền hình quốc gia, Ngoại trưởng Iran Javad Zarif cho rằng.
Các nước châu Âu không có quyền chỉ trích Iran về những vấn đề ngoài lề.
Thỏa thuận hạt nhân.
Theo ông, châu Âu và các bên ký kết cần bình thường hóa quan hệ kinh tế với Iran.
Nếu không, Tehran sẽ ngừng các cam kết của mình hoặc có những hành động tương ứng.
Ông Larijani cũng lên tiếng chỉ trích Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Vì tuyên bố hồi tuần trước trong cuộc gặp với Tổng thống Mỹ.
Trump rằng Mỹ và Pháp có chung quan điểm trong vấn đề Iran.
Theo ông Larijani, phát ngôn của Tổng thống Macron không phù hợp với những gì ông ấy nói.
Với Tổng thống Hassan Rouhani trong các cuộc gặp trực tiếp và qua điện thoại.
Trong khi đó, Iran vừa giới thiệu hệ thống phòng không tự thiết kế với tên gọi Khordad 15.
Có tầm bắn 45 km và khả năng phát hiện các mục tiêu tàng hình.
Bên cạnh đó, hệ thống có thể truy quét và bắn hạ cùng lúc.
Mục tiêu, bao gồm máy bay chiến đấu, máy bay ném bom và máy bay không người lái.
Iran khẳng định những vũ khí mới hoàn toàn phục vụ cho mục đích phòng thủ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.